các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Theo ông Duân, quá trình điều tra xác định năm 2018, vợ chồng chị Y đến nhà ông Hải chữa hiếm muộn con.
Bản thân ông Hải hành nghề y dược tư nhân, không có bằng cấp và chưa được cấp phép.
Cũng theo ông Duân, khi vợ chồng chị Y gặp thầy Hải đặt vấn đề chữa hiếm muộn, thầy Hải đề nghị vào phòng để kiểm tra và lấy thuốc.
Lần sau vợ chồng này tiếp tục đến thầy Hải để chữa bệnh.
Thầy Hải đốt ngải rồi quan hệ với người vợ để tinh thông mạch huyệt đạo.
Sau đó thầy Hải cắt thuốc cho về và hướng dẫn đến ngày nào đó thì vợ chồng chị Y mới quan hệ tình dục.
Người chồng có đi cùng vợ đến nhà thầy Hải và có ngồi cách cửa phòng thầy Hải chữa hiếm muộn cho vợ khoảng 3 mét.
Vợ chồng chị Y lên thầy Hải chữa bệnh hiếm muộn nhiều lần.
Sau đó người vợ có bầu và sinh con.
Thời gian từ năm 2018 đến năm 2020, người vợ sinh được hai đứa con.
Sau đó, chồng chị Y thấy đứa con đầu không giống mình.
Đứa thứ hai cũng không giống cả.
Bên nội và bên ngoại nên đi giám định.
Kết quả giám định cả hai con đều không cùng huyết thống với bố.
Lúc này, người chồng tra hỏi vợ.
Người vợ bảo không quan hệ với ai ngoài chồng và thầy Hải chữa bệnh hiếm muộn.
Sau đó, chị Y có trình báo vụ việc với công an huyện Lục Ngạn.
Vụ việc này nhạy cảm nên công an huyện Lục Ngạn điều tra kỹ càng.
Công an, viện kiểm sát và tòa án xem xét rất kỹ vụ việc.
Cả ba cơ quan đều xác định với những tài liệu, chứng cứ thu thập được thì không cấu thành tội phạm.
Nên không khởi tố vụ án.
Ông Hải xác định vi phạm luật hôn nhân và gia đình nên chuyển cơ quan thẩm quyền xử phạt theo quy định.
Ông Duân nói.
Theo thông tin về sự việc trên, thông báo không khởi tố hình sự việc ông Vũ Trọng Hải chữ hiếm muộn bằng quan hệ.
Đã khiến gia đình bệnh nhân vô cùng bức xúc.
Đại diện phía luật sư bảo vệ quyền lợi cho chị Y đã bày tỏ quan điểm của mình trước quy định này của cơ quan công an.
Ngày 4 tháng 11, Công an huyện Lục Ngạn Bắc Giang cho biết, cơ quan cảnh sát điều tra vừa có thông báo.
Về việc không khởi tố vụ án hình sự đối với tin báo tố giác thầy lang Vũ Trọng Hải.
Sinh năm 1975, ở thôn Kép 2A, xã Hồng Giang, chữa hiếm muộn vô sinh bằng hành vi quan hệ tình dục.
Làm chị Y, người cùng tỉnh, có thai sinh con.
Lãnh đạo Công an huyện Lục Ngạn nói họ đã lấy ý kiến của các ngành chuyên môn và các cơ quan đều cho rằng.
Hành vi của ông Vũ Trọng Hải chưa cấu thành tội phạm hình sự.
Công an huyện Lục Ngạn đã ban hành quyết định không khởi tố vụ án hình sự.
Và thông báo cho nguyên đơn, đối tượng liên quan.
Tới đây, công an huyện sẽ có công văn gửi Ủy ban nhân dân xã Hồng Giang và cơ quan chuyên môn huyện Lục Ngạn.
Đề nghị xử lý hành chính ông Hải về hành vi vi phạm quy định hôn nhân và gia đình.
Và hành nghề chữa bệnh trái quy định pháp luật.
Liên quan vụ việc, luật sư Nguyễn Bá Ngọc, người bảo vệ quyền lợi cho gia đình chị Y.
Bày tỏ quan điểm không đồng tình với kết quả giải quyết tin báo tội phạm của Công an huyện Lục Ngạn.
Và đang làm đơn khiếu nại.
Luật sư Ngọc cho rằng hành vi của ông Vũ Trọng Hải đủ yếu tố cấu thành tội cưỡng dâm.
Còn chị Y quan hệ với ông ta là ngoài ý muốn của chị này.
Theo luật sư Ngọc, vợ chồng chị Y thuộc diện ít hiểu biết về pháp luật.
Lấy nhau nhiều năm không có con nên họ sốt ruột.
Khi nghe tin ông Hải chữa bệnh hiếm muộn, cả hai tin tưởng tìm đến.
Mỗi lần chữa, vợ chồng chị Y đều mất tiền chứ không được ông Hải chữa miễn phí.
Theo lời luật sư Nguyễn Bá Ngọc thuật lại, khi ông Hải thực hiện hành vi chữa bệnh.
Bị hại đã nói.
Nếu mà thầy thông kinh mạch thế thì để về nhà chồng con thông, chứ việc gì thầy phải thông. Đáp lại, vị thầy lang lại nói, thầy phải thông chứ, chồng con thông thì còn nói chuyện gì. Luật sư Ngọc cho rằng phải hiểu cho bối cảnh khi đang chữa bệnh.
Bị hại và thầy lang trong phòng kín, có đốt bùa ngải.
Rồi cởi hết quần áo, sờ nắn các bộ phận rõ ràng cũng tạo sự kích dục.
Trong lúc đang mong muốn có con, những hành vi của thầy lang như thế.
Bị hại vẫn cho rằng đấy là phương pháp chữa bệnh.
Nên miễn cưỡng, khi mang thai sinh con mới vỡ lẽ, luật sư Nguyễn Bá Ngọc nói.
Ông trích dẫn tại Điều 143 Bộ Luật Hình sự quy định về tội cưỡng dâm.
Và cho rằng việc chị Y bị thầy Lang giao cấu là miễn cưỡng, trái ý muốn.
Chứ nạn nhân hoàn toàn không thích.
Do đó, luật sư nhận thấy công an Lục Ngạn không khởi tố ông Hải tội cưỡng dâm.
Là có dấu hiệu bỏ lọt tội phạm.
Ngoài ra, người bảo vệ quyền lợi hợp pháp của chị Y cho rằng.
Cơ quan công an phải xem xét thêm tội lừa đảo với thầy Lang Hải.
Bởi vì ông ta đứng ra chữa bệnh cho người khác để họ có con.
Nhưng cuối cùng, những đứa con ấy lại chính là con của thầy.
Trong khi đó bị hại tiền mất tật mang, sinh con không đúng ý muốn.
Cuộc sống gia đình đảo lộn.
Thủ đoạn của ông Hải rõ ràng là gian dối để lừa đảo, chiếm đoạt tài sản.
Theo tôi, cơ quan điều tra nhất thiết phải khởi tố một trong hai tội danh.
Cưỡng dâm hoặc lừa đảo, luật sư Ngọc nêu quan điểm.
Nhắc đến gia đình bị hại, luật sư cho biết.
Hai anh chị X và Y thuộc diện hiền lành, không bị các vấn đề thần kinh.
Chính vì quá hiền, không cứng rắn nên để sự việc đi quá giới hạn theo chiều hướng xấu.
Còn hai đứa bé được họ chăm sóc, đối xử tốt.
Riêng về cá nhân ông Vũ Trọng Hải, luật sư Ngọc cho hay.
Trình độ văn hóa mới hết lớp 7, không có giấy phép hành nghề y.
Tổng chi phí ông Hải nhận để chữa bệnh cho vợ chồng anh X chị Y khoảng 20 triệu đồng.
Trước đó, trao đổi với phóng viên, người thân của bị hại.
Cùng bày tỏ quan điểm không đồng tình và bức xúc với thông báo.
Từ cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Lục Ngạn.
Về việc không khởi tố án hình sự với Vũ Trọng Hải.
Gia đình chúng tôi sẽ tiếp tục khiếu nại để công an điều tra lại.
Cơ quan pháp luật phải buộc ông Hải có trách nhiệm với hai đứa bé.
Người thân vợ chồng XY nói.
Phân tích các tình huống dẫn tới việc khởi tố vụ án, khởi tố bị can đối với thầy lang hay không.
Khác với ý kiến của luật sư Ngọc, luật sư Đặng Xuân Cường cho biết.
Việc không khởi tố vụ án hình sự phải dựa trên các căn cứ được quy định.
Tại Điều 157 Bộ Luật Tố tụng Hình sự.
Theo quy định của điều luật này thì cơ quan có thẩm quyền không được khởi tố vụ án hình sự.
Khi có một trong các căn cứ sau.
Không có sự việc phạm tội.
Hành vi không cấu thành tội phạm.
Người thực hiện hành vi nguy hiểm cho xã hội chưa đến tuổi chịu trách nhiệm hình sự.
Nếu trường hợp của ông Hải giao cấu với chị Y có sự tự nguyện.
Thậm chí nếu đúng như lời ông Hải trình bày.
Là do chị Y còn chủ động đặt vấn đề xin con.
Thì căn cứ không khởi tố vụ án ở đây sẽ được xác định thuộc khoản 2 điều 157 Bộ luật Tố tụng hình sự.
Đó là hành vi không cấu thành tội phạm.
Còn nói về trường hợp nếu người chồng kiện thì vụ việc xử lý theo hướng nào?
Luật sư Đặng Xuân Cường nhấn mạnh.
Việc vợ mình quan hệ với một người đàn ông khác và bị lừa dối trong suốt một thời gian dài.
Nay mới phát hiện thì dù đây là một hành vi không đủ yếu tố để xử lý hình sự.
Nhưng rõ ràng nó là hành vi vi phạm thuần phong mỹ tục.
Vi phạm đạo đức xã hội, xâm phạm đến danh dự của chồng chị Y.
Do vậy, chồng chị Y có quyền khởi kiện ra tòa án nhân dân có thẩm quyền.
Để yêu cầu xác định lại cha cho các con.
Hoặc khởi kiện vụ án yêu cầu bồi thường thiệt hại về tinh thần, Điều 584 Bộ Luật Dân sự hiện hành.